Mưa lũ bất thường đã gây thiệt hại nặng nề về người và tài sản cho các tỉnh miền núi phía Bắc.
Hiện tại các địa phương đang nỗ lực khắc phục hậu quả và tổ chức các đoàn công tác thăm hỏi.
Động viên, hỗ trợ người dân bị thiệt hại.
Hơn một ngày xảy ra lũ quét, đến ngày 4 tháng 8, các đoàn công tác của tỉnh Yên Bái mới tiếp cận được.
Tới xã Kim Nội, huyện Mù Cang Chải. Đây cũng là địa bàn thiệt hại nặng nề về người và tài sản.
Lũ quét đã xảy ra dạng sáng ngày 3 tháng 8, khiến 5 người chết và mất tích.
Ngay khi tiếp cận được xã Kim Nội, lãnh đạo tỉnh Yên Bái đã tới thăm hỏi.
Động viên và chia sẻ những đau thương, mất mát với nhân dân trong xã.
Đến thời điểm hiện tại, gia đình và các lực lượng tại chỗ vẫn đang nỗ lực tìm kiếm nạn nhân bị mất tích.
Tuy nhiên cũng do địa hình chia cắt khiến cho việc tìm kiếm nạn nhân vô cùng khó khăn.
Hiện tại, nhiều gia đình mất nhà cửa đã được bố trí chỗ ở tạm.
Tại trường tiểu học và trung học cơ sở Kim Nội.
Tỉnh sẽ sớm có giải pháp hỗ trợ để ổn định đời sống cho đồng bào. Lực lượng cứu hộ gồm hơn 1.000 người.
Cùng 1.000 cán bộ chiến sĩ thuộc quân khu 2 đã nỗ lực tìm kiếm những người mất tích.
Đến 8 giờ sáng ngày bốn tháng 8 đã phát hiện một thi thể tại bản Mua, xã Kim Nội.
Nạn nhân là cháu bé khoảng 10 tuổi nhưng chưa xác định được danh tính.
Tại Sơn La, tính đến 22 giờ đêm ngày 3 tháng 8, ngoài 6 người chết, 3 người bị thương.
Vẫn còn 10 người mất tích do mưa lũ.
Số nhà cửa bị thiệt hại lên đến 250.
Tám nhà, trong đó 179 ngôi nhà bị nước lũ.
Cuốn trôi, sập đổ hoàn toàn, bốn bản ở xã Nậm Păm vẫn bị lũ cô lập.